Mưa lớn xuất hiện trên diện rộng tại thành phố Hồ Chí Minh đã gây ngập tại nhiều khu vực.
Ảnh hưởng tới lưu thông trên nhiều tuyến đường. Mưa liên tục trong nhiều giờ đã khiến một số tuyến.
Đường bị ngập nặng, Đặng Văn Bi, Võ Văn Ngân, Đại lộ Phạm Văn Đồng, quận Thủ Đức có nơi ngập.
Sâu gần 50 cm, dẫn tới kẹt xe, lưu thông khó khăn, xe chết máy. Cây xanh trên một số tuyến đường.
Cũng bị ngã đổ. Đây là cơn mưa lớn thứ hai chỉ trong vài ngày qua, xuất hiện ngay từ đầu mùa khô.
Khiến sinh hoạt của người dân thành phố bị ảnh hưởng xáo trộn. Mưa lớn cũng khiến nhiều.
Chuyến bay của sân bay Tân Sơn Nhất phải hạ cánh xuống sân bay Cần Thơ.